Tiếp tục với những thông tin khác, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đang điều tra trường hợp dùng căn cước công dân giả đi thi hộ tại Đại học Ngoại ngữ với giá là 4 triệu đồng.
Sự việc đã xảy ra trong kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Theo xác minh ban đầu thì vào sáng ngày 3 tháng 7, Công an quận Cầu Giấy đã cùng hội đồng thi của trường Trung học phổ thông chuyên Sư phạm Hà Nội phát hiện thí sinh mang theo số báo danh 36145 có dấu hiệu dùng căn cước công dân giả để vào phòng thi đánh giá năng lực tiếng Nhật.
Bước đầu xác định người này được thi hộ với giá là 4 triệu đồng.
Ngày 14 tháng 5, thì Công an quận Cầu Giấy cũng đã phát hiện một trường hợp dùng căn cước công dân giả đi thi hộ tại Đại học Ngoại ngữ.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay thì gần 1 triệu thí sinh cả nước đã bước vào bài thi thứ ba của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022, bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên hoặc là khoa học xã hội.
Đây là bài thi được coi là đặc biệt nhất của kỳ thi bởi nhiều quy định chặt chẽ, công tác tổ chức coi thi, đảm bảo quy chế thi cũng có những yêu cầu khắt khe hơn.
Thí sinh thi hết môn thứ nhất chuyển sang môn thứ hai hoặc ba, nhiều em có thể thi môn này mà không thi môn kia.
Tất cả điểm thi đều đã bố trí phòng chờ cho các em và khu vực này được tổ chức nghiêm ngặt với đầy đủ quy chế như là phòng thi chính thức.
Công tác coi thi cũng đòi hỏi tính chuyên nghiệp cao. Trước đó toàn bộ cán bộ coi trên cả nước cũng đã bắt buộc phải thực hiện qua bài kiểm tra về quy chế thi.